Sáng ngày 1 tháng 8 tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị làm việc với lãnh đạo các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tháo gỡ khó khăn trong sản xuất kinh doanh và giải ngân, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế cho vùng, để cùng với các vùng kinh tế trọng điểm khác đi đầu trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ. Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hiện nay việc thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa đẩy mạnh sản xuất kinh doanh để không đứt gãy nền kinh tế đặt ra càng nặng nề hơn. Trong tình hình hiện nay, các đối tác quan trọng của Việt Nam đều gặp khó khăn, chuỗi cung ứng bị ảnh hưởng lớn. Tuy nhiên, từ hôm nay, khi hiệp định EVFTA có hiệu lực,
Thuế sẽ được xóa bỏ. Đây là cơ hội cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long, một trung tâm sản xuất lương thực, trái cây, thủy sản của Việt Nam.
Đặt ra lúc này là phải tháo gỡ khó khăn, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, đẩy mạnh phát triển kết cấu hạ tầng, tạo giải pháp đột phá kết nối các tỉnh thành trong vùng và chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện để đón dòng vốn đầu tư dịch chuyển vào Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng phải đối mặt với những khó khăn thách thức chưa từng có.
Tăng trưởng kinh tế trung bình của vùng chỉ đạt 1,2%, trong 13 tỉnh thành của vùng thì có đến 5 địa phương tăng trưởng âm.
Đến hết tháng 6, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng mới giải ngân được xấp xỉ 35% trong tổng số hơn 19.000 tỷ đồng vốn đầu tư công.